Tại khu vực thôn Bản Tàn, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn vừa xuất hiện hố sụt lún liên tiếp trong 2 ngày vừa qua.
Các hố sụt lún này không chỉ gây ra thiệt hại về tài sản mà còn khiến cho bà con địa phương hoang mang lo lắng.
Đây là hình ảnh hố sụt lún xảy ra tại ao cá của gia đình bà Bàn Thị Thục ở thôn Bản Tàn, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Hố sụt lún lớn khiến toàn bộ nước trong ao bị rút xuống hố sụt, cạn trơ đáy.
Toàn bộ cá trong ao cũng theo dòng nước bị hút xuống các hố sâu.
Những chiếc hố này có đường kính khoảng 14 mét, chiều sâu khoảng 16 mét. Chiều hôm qua.
bà bảo chú là chạy xuống xem chạy xuống là coi như là cá đi hết chả còn tí nào
bà hơn ba mươi năm bây giờ không lún bao giờ bây giờ hai năm này mới lún đấy
Còn đây là chiếc hố sụt lún xuất hiện vào khoảng 17 h ngày 27 tháng 11 tại ruộng ngô gia đình ông Hoàng Văn Sướng, thôn Bản Tàn, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn.
Hố sụt lún có đường kính khoảng 4 mét, độ sâu khoảng 2 mét. Hố sụt lún đã nuốt chửng một đám ngô của gia đình. Từ lúc từ 5 giờ, 5 giờ rưỡi. Thế thì trước đây ở cái ruộng ngô nhà bác thì đã từng xảy ra sụt lún chưa? Trước đây là vừa hôm nọ cũng xảy ở trên đây thôi.
Ngay sau khi hiện tượng sụt lún xảy ra ở thôn Bản Tàn, đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Kạn, Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban nhân dân huyện Chợ Đồn đã phối hợp xuống hiện trường đo đạc, lập biên bản, thống kê thiệt hại để có phương án khắc phục, tìm nguyên nhân.
Xảy ra vào tối hôm qua là có diện tích lớn nhất đến bây giờ sau cái hố sụt xảy ra ở tổ 10 của thị trấn Bằng Lũng.
Tầng đất phủ của mình ở đây thành phần chủ yếu là nước cát lẫn cuội sỏi và nó khá dễ bị rửa trôi.
Phía trên là một lớp sét có chiều dày từ 0,8 đến 1,2 m.
Và với cái cấu trúc địa chất, với cái tầng cát lẫn cuội sỏi như thế thì rất dễ xảy ra sập sụt.
Khi có cái sự thay đổi về các cái yếu tố khác như là nước ngầm hay các thứ thì nó sẽ xảy ra.
Tình trạng sụt lún ở huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn xảy ra từ lâu và mật độ ngày càng tăng, khiến cho người dân hoang mang.
Trước thực trạng đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã phối hợp cùng Tổng cục Địa chất và Khoáng sản.
Thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường tìm hiểu nguyên nhân, có biện pháp khắc phục nhằm ổn định đời sống người dân.